Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho ngày hôm nay 31 tháng 3. Ngay sau đây sẽ là các tin tức thời tiết chính sẽ có trong chương trình. Dự báo thời tiết 10 ngày tới ở miền Bắc. Mưa đá còn xuất hiện nhiều ở miền Bắc trong thời gian.
Tới. Bụi mịn bao trùm Seoul vào nhiều thành phố tại Hàn Quốc. Mới đây, chuyên gia Vũ Anh Tuấn, Phó trưởng phòng dự báo thời tiết, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
vừa có những phân tích và nhận định về đợt nắng nóng mạnh bắt đầu diễn ra.
Theo đó, trên khu vực các tỉnh miền Trung, vùng áp thấp nóng phía Tây đang phát triển.
Và có thể gây ra hiệu ứng phơn, nên khả năng cao từ ngày 31 tháng 3.
Nắng nóng sẽ xuất hiện diện rộng ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Trong khi đó, đối với các tỉnh Bắc Bộ, từ ngày 1 tháng 4 cũng có thể xuất hiện nắng nóng.
Thậm chí không loại trừ cả khu vực Hà Nội.
Đợt nắng nóng này có thể kéo dài từ mùng 3 đến mùng 4 tháng bốn.
Tuy nhiên, ông Tuấn nhận định nắng nóng gay gắt sẽ xảy ra ở các tỉnh Trung Bộ.
Còn ở Bắc Bộ là nắng nóng, cũng có nhiều điểm chuyển nắng nóng gay gắt.
Nắng nóng ở đây là nhiệt độ từ 35 đến 37 độ, nắng nóng gay gắt là từ 37 đến 39 độ, ông Tuấn nói rõ.
Đáng lưu ý, theo ông Tuấn, các điểm hay xảy ra nắng nóng gay gắt là khu vực phía Tây của Nghệ An.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Mở rộng xuống phía Nam, có thể cả Quảng Nam và Quảng Ngãi.
Còn khu vực phía Tây Bắc Bộ thì tập trung ở phía tây của Sơn La, Điện Biên.
Khoảng từ mùng 5 tháng 4, do ảnh hưởng của không khí lạnh nên rãnh áp thấp.
Nên các khu vực này có thể có mưa rông, nắng nóng kết thúc.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 31 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội trời quang mây, nhiều nắng, nhiệt độ từ 23 đến 30 độ.
Thành phố Vinh, trời quang mây, có nắng, nhiệt độ từ 24 đến 39 độ.
Thành phố Huế trời trong xanh có nắng, nhiệt độ từ 24 đến 36 độ.
Thành phố Đà Nẵng, trời nắng, đôi lúc có mưa rông, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, đôi lúc có mưa dông, nhiệt độ từ 28 đến 37 độ.
Thưa quý vị, gần đây tại nhiều tỉnh thành phố như Yên Bái, Nghệ An.
Xuất hiện cảnh tượng bầu trời đang sáng bỗng tối đen như mực.
Ngay sau đó là một cơn mưa rào kèm theo rông lốc xuất hiện.
Hiện tượng này đã thu hút được rất nhiều sự quan tâm từ cộng đồng mạng.
Và theo các chuyên gia, rất có thể hiện tượng này sẽ còn quay trở lại trong tháng 4.
Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia về biến đổi khí hậu và cảnh báo thiên tai cho biết.
Nguyên nhân xảy ra hiện tượng này là do sự chênh lệch nhiệt độ lớn giữa các tầng khí quyển.
Khoảng thời gian từ 31 tháng 3 đến mùng 4 tháng 4.
Xảy ra một đợt nắng nóng khiến nền nhiệt bề mặt đất tăng cao, thuận lợi cho việc bốc hơi nước.
Hiện tượng trời bỗng dưng tối sầm và sau đó xảy ra mưa đá.
Có thể lặp lại vào ngày mùng 5 tháng 4 hoặc mùng 6 tháng 4 ở các tỉnh miền Bắc.
Cụ thể, đến ngày năm tháng 4 hoặc mùng 6 tháng 4.
Có không khí lạnh về sẽ gây ngưng tụ hơi nước với mật độ cao.
Và hình thành các cột mây cao từ 8.000 đến 10.000 mét.
Nơi có hơi nước kết tinh thành các tinh thể đá.
Các tinh thể nước đá bị hấp dẫn làm rơi xuống tầng thấp hơn.
Nhưng chúng lại bị hơi nóng từ bề mặt đất đẩy ngược lên tầng trên lạnh hơn.
Và kết tinh thêm hơi nước cho đến khi hình thành cục đá đủ lớn.
và chống lại được lực đẩy của hơi nóng thì nó rơi xuống đất thành mưa đá.
Khi quan sát thấy bầu trời đen kịt là lúc mà cụt mây đậm đà và che kín ánh sáng mặt trời.
Khi đó, mọi người nên vào nhà tránh trú, đưa xe cộ vào nơi có mái che kiểu vỡ gương, vỡ đèn.
Nếu đang đi ngoài đường mà gặp mưa đá, người dân nên dừng.
Trú, đội mũ bảo hiểm tránh đá rơi vào đầu, chờ đá trên đường tan hết mới tiếp tục đi để tránh chân ngã.
Mưa đá nếu xảy ra chỉ trong khoảng thời gian ngắn dưới 20 phút.
Và thường không lặp lại trong cùng một ngày ở một địa điểm.
Người dân cần thường xuyên kiểm tra tình trạng của mái nhà và gia cố mái.
Những chỗ trọng yếu nên sử dụng vật liệu có thể chống chịu va đập.
Mái nhà nên dốc xuống hai bên giúp giảm lực tác động từ mưa đá.
Với hoa màu dễ bị nát dập, người dân có thể dựng giàn che dọc theo luống.
Mới đây, cảnh báo bụi mịn đã được ban bố ở nhiều tỉnh, thành phố của Hàn Quốc.
Thông tin từ Cục Khí tượng Hàn Quốc, nồng độ bụi mịn PM10 đang gia tăng mạnh.
Ở các khu vực khác thuộc miền Trung và Nam Hàn Quốc.
Bụi bắt nguồn từ khu vực gần cao nguyên Nội Mông theo gió Tây Bắc.
Tràn vào các khu vực bao quanh thủ đô Seoul, có thể quan sát dễ dàng được bằng mắt thường.
Theo dữ liệu của Tổng công ty Môi trường Hàn Quốc.
Tại thủ đô Seoul, đến 4 giờ sáng ngày 29 tháng 3.
Cảnh báo bụi mịn đã được ban bố đối với các quận thuộc khu vực Đông Nam và phía Tây Seoul.
Nồng độ bụi mịn trung bình hàng giờ ở các khu vực này là 376 microgram trên mét khối ở phía đông nam.
Và 374 microgram trên mét khối ở phía tây.
Các thành phố thuộc tỉnh Gyeonggi có nồng độ bụi mịn trung bình mỗi giờ theo khu vực là ba.
Hai trăm bảy mươi microgram trên mét khối ở phía đông, 368 microgram trên mét khối ở phía nam.
và 362 microgram trên mét khối ở phía bắc.
Đây là lần thứ hai trong cùng một tháng.
Kể từ đầu năm nay, bụi mịn nhấn chìm nhiều thành phố tại Hàn Quốc.
Trước đó ngày 17 tháng 3, lần đầu tiên kể từ đầu năm tới nay.
Gần như cả đất nước Hàn Quốc chìm trong màu vàng của bụi và cát, đẩy chỉ số bụi mịn lên mức cao.
Hiện chính quyền nhiều thành phố đã khuyến cáo người già, trẻ em.
Người mắc các bệnh về đường hô hấp, tim mạch nên hạn chế hoạt động ngoài trời.
Đối với người trưởng thành khỏe mạnh cũng nên giảm thời gian hoạt động ngoài trời.
Và nên đeo khẩu trang khi đi ra ngoài.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho ba miền trong ngày hôm nay 31 tháng 3. Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ. Trung Bộ có mây, ngày nắng, chiều.
Đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3. Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng gay gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước. Phía Tây Bắc Bộ có mây, có mưa rào.

chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi. Riêng phía Nam, chiều tối có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, riêng vùng núi phía Tây từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ. Nhiệt độ cao.
Nhất từ 31 đến 34 độ, phía Bắc có nơi trên 35 độ. Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh. Nhiệt độ thấp.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
nhiệt độ thêm nhất từ hai mươi năm đến hai mươi tám độ
Đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Từ đêm, gió nam cấp 3, cấp 4, sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 3, cấp 4, sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 m.
Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai mùng.
Tháng 4.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại